Mời quý vị cùng đến với những số liệu về tình hình giao thông đáng chú ý.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là trong 2 ngày nghỉ 27 và 28 Tết.
Toàn quốc đã xảy ra 53 vụ tai nạn giao thông khiến 28 người chết, 27 người bị thương.
So với dịp này năm ngoái, số vụ tai nạn giao thông và số người thương vong đều giảm.
Các vụ tai nạn giao thông nêu trên đều xảy ra trên lĩnh vực đường bộ.
Các lĩnh vực đường sắt và đường thủy không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Về kết quả thực hiện cao điểm tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, ở lĩnh vực đường bộ, lực lượng chức năng các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý hơn 7 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 8 tỷ đồng.
Trong số các trường hợp vi phạm nêu trên có 301 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.